Các thành viên ban lễ tang, ban tổ chức lễ tang, đại diện các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong cả nước, cùng gia đình họ tộc nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đọc điếu văn tại lễ truy điệu, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban lễ tang đã xúc động điểm lại tiểu sử và quá trình hoạt động cách mạng hơn 70 năm với nhiều công hiến cho Đảng, dân tộc, cho đất nước của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Trước linh cữu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ niềm tiếc thương sâu sắc trước sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, người đồng chí kính mến, xem đây là một tổn thất đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đồng thời khẳng định toàn Đảng, toàn dân, toàn quân sẽ tiếp tục noi gương đồng chí Phan Văn Khải để tiếp tục cống hiến, góp sức mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, cho công cuộc xây dựng, phát triển đất nước.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong niềm tiếc thương vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tận tay đưa linh cữu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải ra xe tang để tiễn đưa đồng chí Phan Văn Khải về nơi an nghỉ cuối cùng.
Cũng trong sáng nay, hàng nghìn người dân thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong cả nước đã có mặt tại Dinh Thống Nhất và hai bên đường Linh Cữu đi qua để viếng và tiễn biệt.
Lần cuối cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Từ sáng sớm, dòng người xếp hàng nối nhau vào dự lễ truy điệu cố thủ tướng.
Khuôn viên bên trong hội trường thống nhất kín người, rất đông người dân trang nghiêm đứng chờ tiễn đưa cố thủ tướng tại nơi an nghỉ cuối cùng.
Linh cữu cố Thủ tướng Phan Văn Khải được đưa về xã Tân Phong Hội, huyện Củ Chi để làm lễ an táng cạnh mộ phần người vợ là bà Nguyễn Thị Sáu.
Theo ban tổ chức tang lễ, trong 5 ngày qua đã có hơn 2.000 đoàn.
Với khoảng 108.000 người đại diện các cơ quan, đoàn thể, đơn vị, lực lượng vũ trang, các tổ chức tôn giáo, ngoại giao đã đến viếng linh cữu cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Trong đó có 231 đoàn ngoại giao và tổ chức quốc tế, nhiều lãnh đạo đảng, các nước đã đến chia buồn cùng nhân dân, gia đình cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang hết sức quan tâm.
Trong buổi họp báo về vấn đề Đài Loan tiến hành diễn tập bắn đạn thật tại khu vực đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, hành động này của Đài Loan đang xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Và Việt Nam yêu cầu Đài Loan không để tái diễn các hành động tương tự.
Bên cạnh đó, liên quan tới việc Bộ Nông nghiệp Trung Quốc tiếp tục ra thông báo điều chỉnh quy chế về nghỉ đánh bắt cá trên biển.
Bao gồm một số vùng biển của Việt Nam. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng lên tiếng phản đối và kiên quyết bác bỏ quyết định đơn phương này của phía Trung Quốc.
Quy chế này xâm phạm chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa, vi phạm các quyền và lợi ích pháp lý của Việt Nam trên các vùng biển của mình.
Vi phạm luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Đi ngược lại tinh thần và lời văn của tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Trái với thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Không phù hợp với thỏa thuận quan trọng lãnh đạo cấp cao hai nước đã đạt được về kiểm soát tốt bất đồng trên biển.
Không có lợi cho việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác ở Biển Đông và xu thế phát triển tốt đẹp của quan hệ hai nước.
Cũng như nỗ lực của các nước trong việc đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông hiện nay.
Trước những câu hỏi về khả năng Hoa Kỳ và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên tổ chức cuộc gặp cấp cao tại Việt Nam.
Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết, Việt Nam luôn sẵn sàng ủng hộ, duy trì nền hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Việt Nam ủng hộ nỗ lực mang tính xây dựng, giải quyết mọi bất đồng thông qua đối thoại hòa bình.
Đóng góp tích cực vào hòa bình, an ninh, ổn định của bán đảo Triều Tiên nói riêng và của thế giới nói chung.
Và Việt Nam cũng sẵn sàng có đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy đối thoại, duy trì hòa bình, an ninh, ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam đã trả lời về các vấn đề khác mà dư luận đang hết sức quan tâm.
Chuyển sang các tin tức khác.
Vào sáng nay, phiên tòa xét xử vụ án góp vốn 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN vào.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank bước sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đọc bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị xử lý nghiêm khắc hành vi chỉ đạo thực hiện cố ý làm trái.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xử phạt bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hội đồng thành viên PVN, mức án từ 18 đến 19 năm tù.
Bị cáo Vũ Khánh Trường bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Xuân Sơn từ 30 đến 36 tháng tù.
Nguyễn Xuân Thắng từ 24 đến 30 tháng tù.
Nguyễn Thanh Liêm và Phan Đình Đức cũng bị đề nghị từ 24 đến 30 tháng cải tạo không giam giữ.
Riêng bị cáo Ninh Văn Quỳnh bị đề nghị xử phạt từ 24 đến 26 năm tù.
ninh văn quỳnh bị đề nghị xử phạt từ hai mươi bốn đến ba mươi sáu tháng cải tạo không giam giữ
Viện kiểm sát xác định từ tháng 9 năm 2008, bị cáo Đinh La Thăng đã chỉ đạo và quyết định việc PVN góp vốn vào Ocean Bank để PVN trở thành cổ đông chiến lược của ngân hàng này.
Thực hiện chỉ đạo và chủ trương của Đinh La Thăng, các bị cáo trong vụ án đã tích cực thực hiện 3 lần góp vốn của PVN và Ocean Bank với tổng số tiền 800 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định, bị cáo Đinh La Thăng biết rõ năng lực yếu kém của Ocean Bank.
Và bị cáo biết theo các quy định pháp luật khi muốn đầu tư vốn để trở thành cổ đông chiến lược của Ocean Bank.
Thì phải báo cáo xin chủ trương và được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ trước khi ký thỏa thuận góp vốn và ban hành nghị quyết về việc tham gia góp vốn vào Ocean Bank.
Nhưng bị cáo Đinh La Thăng đã cố ý không thực hiện và chỉ đạo cấp dưới thực hiện trái với các quy định của nhà nước.
Bị cáo đã thực hiện các hành vi vi phạm, sau đó mới có báo cáo Thủ tướng Chính phủ và các cơ quan có liên quan nhằm hợp thức hóa các hành vi vi phạm, làm trước, báo cáo sau.
Hành vi phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế nêu trên của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Hành vi của các bị cáo không chỉ gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn 800 tỷ đồng của nhà nước.
Mà còn xâm hại đến sự đúng đắn trong công tác quản lý tài sản nhà nước, xâm hại nghiêm trọng đến uy tín đạo đức của đội ngũ cán bộ công chức trong bộ máy quản lý nhà nước nói chung và quản lý doanh nghiệp.
Tập đoàn nhà nước nói riêng, ảnh hưởng đến niềm tin của quần chúng nhân dân về hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước và tạo ra dư luận xấu trong xã hội.
Đặng Kim Quốc Thọ sinh năm 1983 ở xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ điều tra về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã nhiều lần thuê xe ô tô tự lái trên địa bàn thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ và thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, sau đó mang xe thuê đi cầm.
Cố lấy tiền tiêu xài, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Năm 2017 đến tháng 6 năm 2017, Đặng Kim Quốc Thọ đã thuê và mang cầm cố 5 chiếc xe ô tô với tổng trị giá gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc và Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Kim Quốc Thọ để điều tra.
Sau thời gian vắng mặt tại địa phương, mới đây đối tượng đã ra đầu thú.
Cơ quan công an và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa truy tố hai đối tượng vi phạm luật giao thông còn tấn công lại lực lượng công an. Hai đối tượng bị truy tố là Ibin sinh năm 1987 và Ibranie.